Thị trường bánh trung thu đang diễn ra rất nhộn nhịp với hàng chục nhãn hiệu được tung ra thị trường.
Tuy nhiên, bên cạnh các loại bánh của doanh nghiệp có uy tín.
Vẫn còn nhiều mặt hàng kém chất lượng len lỏi đánh lừa người tiêu dùng.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra một số cửa hàng kinh doanh đồ làm bánh trung thu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và phát hiện một lượng lớn nhân bánh cùng hương liệu dùng để sản xuất bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Từ những vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người tiêu dùng nên tìm tới các thương hiệu nổi tiếng.
Có cửa hàng cửa hiệu rõ ràng.
Đặc biệt khi chọn bánh trung thu cần phải quan sát vỏ bánh còn nguyên vẹn.
Được bao gói trong ly lông và có hút ẩm để tránh bị mốc.
Bên cạnh đó, phía cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân khi mua bánh cần kiểm tra tên của nhà sản xuất.
Địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng, bảo quản, thời hạn sử dụng rõ ràng.